Chiều ngày 29 tháng 11, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk để kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2020.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng ghi nhận.
Và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Đắk Lắk đạt được trong năm 2023.
Trong 19 chỉ tiêu, chủ yếu có 16 chỉ tiêu đạt và vượt, 3 chỉ tiêu cơ bản đạt kế hoạch.
Tuy nhiên đến nay, Đắk Lắk vẫn là tỉnh nghèo, nhiều tiềm năng, thế mạnh vẫn chưa được khai thác.
Vì vậy, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị trong năm 2020, Đắk Lắk cần đề ra các giải pháp.
Có tính đột phá, đổi mới, phát huy nội lực để thực hiện hoàn thành các chỉ tiêu đã đề ra.
Trong đó quan tâm đến công tác bảo vệ môi trường, đẩy mạnh phát triển nông nghiệp bền vững.
Hiệu quả theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trao tặng trường Trung học.
Phổ thông dân tộc nội trú Nơ Trang Lương, 5 bộ máy vi tính và 30 triệu đồng cho quỹ khuyến học của nhà trường.